Theo Nghị định 28/2020 NDCP, từ ngày 15 tháng 4 năm 2020, người thuê giúp việc sẽ bị phạt từ 10 đến 15 triệu đồng.
Nếu không trả bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế cho người giúp việc, làm sao bảo đảm tính khả thi?
Theo Nghị định số 28 năm 2020 của Chính phủ, quy định xử phạt vi phạm hành chính lĩnh vực lao động, bảo hiểm xã hội, đưa người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng. Người sử dụng lao động sẽ bị phạt cảnh cáo nếu có một trong các hành vi sau đây: Không ký kết hợp đồng lao động bằng văn bản với người giúp việc gia đình, không trả tiền tàu xe đi đường khi người giúp việc gia đình thôi việc về nơi cư trú, trừ trường hợp người.
đưa người lao động việt nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng
Đình khoản tiền bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế. Nghị định quy định rõ, buộc người sử dụng lao động phải giao kết hợp đồng bằng văn bản với người giúp việc gia đình.
Khi vi phạm. Bên cạnh đó, buộc trả đủ tiền tàu xe đi đường.
Giấy tờ tùy thân, trả đủ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế cho người giúp việc gia đình khi vi phạm quy định trên.
Thưa quý vị, từ ngày 15 tháng 4, không ký kết hợp đồng lao động bằng văn bản, không đóng bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế cho người giúp việc, gia đình chủ nhà sẽ bị phạt.
Tuy nhiên, việc đưa văn bản này vào thực tế sẽ như thế nào khi về bản chất đây là quan hệ lao động mang tính thỏa thuận?
Chúng ta cùng đến với phần trao đổi của luật sư cùng với biên tập viên Khánh Thư để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Xin mời chị Khánh Thư.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2.
Thưa luật sư Phạm Kỳ Dương, ông nghĩ sao về việc chủ nhà sẽ bị phạt tiền tới 15 triệu đồng?
Nếu không đóng cho người giúp việc khoản tiền đóng bảo hiểm xã hội hay bảo hiểm y tế, hay là giữ bản gốc của giấy tờ tùy thân?
Hiện nay nhu cầu tuyển dụng người giúp việc tại các đô thị là khá cao.
Tuy nhiên trên thực tế thì việc người giúp việc.
Được ký hợp đồng bằng văn bản và được đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế thì rất ít. Người giúp việc là những người yếu thế trong xã hội.
Vì vậy, mức xử phạt 15 triệu là hợp lý nhằm đảm bảo quyền lợi của người giúp việc.
Thưa ông, nếu như mà chủ nhà bị phạt thì sẽ tiến hành theo cái phương thức nào và cơ quan nào sẽ tiến hành xử phạt ạ?
Căn cứ theo Nghị định số 28.
Thì có hai phương thức xử phạt.
Một là xử phạt tiền.
Hai là buộc khắc phục hậu quả.
Việc buộc khắc phục hậu quả thì bao gồm là trả lại các giấy tờ, văn bản mà chủ nhà đã giữ.
Ngoài ra phải trả tiền tàu xe và trả các khoản tiền về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Về thẩm quyền xử phạt thì Ủy ban nhân dân cấp xã.
về thẩm quyền xử phạt thì ủy ban nhân dân cấp xã
Cấp huyện có thẩm quyền xử phạt.
Theo tôi thì quy định này về tính khả thi là rất thấp.
Vì người giúp việc là những người có hoàn cảnh khó khăn, thiếu hiểu biết về pháp luật.
Việc thanh tra kiểm tra đối với các cái vi phạm này nó là rất khó.
Vì vậy cho nên là tôi nghĩ rằng cái quy định này rất khó để có thể thực hiện trong thực tế.
Thực ra cái câu chuyện là khi mà chúng ta trích một cái số tiền từ tiền lương của người giúp việc để đóng bảo hiểm.
Thì điều đấy là hoàn toàn hợp lý đúng không ạ? Để đóng bảo hiểm xã hội cho họ.
Thế nhưng mà câu chuyện ở đây là chúng ta phải đánh vào ý thức của chủ thể, có nghĩa là người đi thuê người giúp việc đó.
Câu chuyện ở đây không phải là cái mức xử phạt bao nhiêu, mà ở đây là nâng cao về vấn đề ý thức.
Về phía chủ sử dụng giúp việc thì người ta cũng ý thức hơn.
Trong việc đảm bảo các quyền lợi của người giúp việc.
Ngoài ra, về phía người giúp việc thì người ta cũng hiểu rõ hơn những cái quyền và lợi ích hợp pháp của mình.
Theo như những chia sẻ của ông, bản thân những người giúp việc cũng cần phải tìm hiểu rõ để có thể bảo đảm quyền và lợi ích của mình, đúng không ạ?
Thưa quý vị và các bạn, quy định nhằm bảo vệ quyền lợi của những người giúp việc trong gia đình là cần thiết.
Nhất là việc bảo đảm cho họ có các quyền về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
tuy nhiên cũng cần có các quyền về bảo hiểm xã hội bảo hiểm y tế
Vừa bảo đảm triển khai trên thực tế, vừa bảo đảm tính tự nguyện của các thỏa thuận giữa hai bên.
Và đến đây thì phần trình bày của tôi cũng xin được kết thúc.